Ngày 20 tháng 5, đại diện các nước thành viên Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc đã dành một phút mặc niệm.
Cố Tổng thống Iran Ibrahim Raisi cùng với những người khác trong đoàn tháp tùng đã tử nạn trong.
Vụ rơi trực thăng ngày 19 tháng 5 vừa qua, chính phủ nhiều nước cũng đã bày tỏ tiếc thương Tổng thống.
Ibrahim Raisi, đồng thời gửi điện chia buồn tới nhà nước và nhân dân Iran.
Từ Triều Tiên, nhà lãnh đạo Kim Jong Un cũng gửi lời chia buồn tới chính phủ và người dân Iran.
Trong bức thư gửi tới lãnh đạo tối cao Iran Ali Khamenei, Tổng thống Nga Vladimir Putin.
Ca ngợi cố Tổng thống Raisi là chính trị gia xuất sắc và một người bạn thực sự của Nga.
Tương tự, Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình cũng bày tỏ sự tiếc thương rằng người dân Trung Quốc.
Đã mất đi một người bạn tốt. Bên kia đại dương, Mỹ bày tỏ sự chia buồn chính thức về cái chết.
Của Tổng thống Iran Ibrahim Raisi cùng những người khác trong đoàn tháp tùng. Washington nhấn mạnh.
Vì lý do hậu cần nên Mỹ không thể hỗ trợ Iran sau khi chính phủ nước này đưa.
Ra yêu cầu xin trợ giúp hiếm hoi trong vụ tai nạn trực thăng chở Tổng thống Raisi.
Cùng ngày 20 tháng 5, các nhà lãnh đạo Pháp, Brazil, Venezuela, Nhật Bản, Ấn Độ.
Ả Rập Xê Út, các tiểu vương quốc Ả Rập Thống Nhất cùng nhiều quốc gia khác cũng đã gửi lời.
Chia buồn về vụ tai nạn. Trong khi đó, Thổ Nhĩ Kỳ và Iraq đã thông báo một ngày quốc tang để.
Bày tỏ lời chia buồn chân thành tới người dân và chính phủ Iran. Các khối liên minh như Tổ chức.
Hiệp ước Bắc Đại Tây Dương NATO, Liên minh châu Âu EU và Hội đồng Hợp tác Vùng Vịnh GCC gửi lời.
Chia buồn tới đất nước Iran về những mất mát nêu trên.